Thực hiện chỉ thị số 15 ngày 17 tháng 6 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ, Tổng cục Quản lý Đất đai Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, kiểm kê đất đai là nội dung công tác trọng tâm năm 2019.
Kết quả của lần kiểm kê này, các đơn vị phải gửi về Bộ Tài nguyên và Môi trường trước ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Theo đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường và các bộ ngành có liên quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức thực hiện kiểm kê đất đai, lập bản đồ hiện trạng sử dụng đất đai năm 2019 trên phạm vi cả nước.
Thời điểm triển khai thực hiện kiểm kê đất đai, lập bản đồ hiện trạng sử dụng đất được thực hiện thống nhất trên phạm vi cả nước từ ngày 1 tháng 8 năm 2019.
Số liệu kiểm kê đất đai năm 2019 được tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Thời hạn hoàn thành và báo cáo kết quả kiểm kê đất đai, lập bản đồ hiện trạng sử dụng đất năm 2019 như sau.
Cấp xã hoàn thành và báo cáo kết quả trước ngày 16 tháng 1 năm 2020.
Cấp huyện hoàn thành và báo cáo kết quả trước ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Cấp tỉnh hoàn thành và báo cáo kết quả trước ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Cả nước và các vùng kinh tế xã hội hoàn thành trước ngày 16 tháng 6 năm 2020.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an hoàn thành và gửi kết quả cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh trước ngày 16 tháng 1 năm 2020.
Để tổng hợp báo cáo gửi kết quả về Bộ Tài nguyên và Môi trường trước ngày 16 tháng 4 năm 2020.